Thiếu nước sạch vốn là một vấn đề bức thiết của người dân vùng cao nguyên đá Đồng Văn từ nhiều năm nay.
Nhưng giờ đây, bằng một giải pháp công nghệ tiên tiến hàng đầu thế giới, hàng chục nghìn hộ dân sống ở xã Đồng Văn.
Ma Lé và một phần xã Thái Phiên Tùng của huyện Đồng Văn sẽ được cung cấp nước sạch ổn định và lâu dài.
Phóng sự được nhóm phóng viên của truyền hình nhân dân ghi nhận tại huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Vượt hơn 30 km đường đèo dốc từ huyện Đồng Văn, chúng tôi mới vào được đến nơi.
Đang thi công lắp đặt hệ thống bơm nước phục vụ người dân vùng cao nguyên đá.
Đây là công nghệ sử dụng hệ thống PAT, bơm nước tự động hoàn toàn, không sử dụng năng lượng của Đức.
Đang được các cán bộ của Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản Việt Nam lắp đặt.
Tại điểm cao nhất của vùng cao nguyên đá Đồng Văn.
Với công nghệ này, nước từ khe suối sâu dưới chân núi sẽ được hệ thống bơm áp lực lớn.
Nước sẽ được đẩy lên bể chứa trên đỉnh núi rồi đưa về hệ thống ống dẫn xuống các bản làng.
Hệ thống bơm này thì sẽ không phải sử dụng điện mà chỉ sử dụng sức nước để qua hai hệ thống bơm PAT.
Đây để đưa nước lên cái độ cao rất lớn và ở cái khu vực này là trên cao 600 m để có thể chia nước về các cái khu vực lân cận thấp hơn.
Theo tính toán của chúng tôi cũng như các nhà khoa học của Đức.
Lưu lượng nhỏ nhất là 25 lít trên giây, hệ thống này vẫn có thể vận hành được.
Được khảo sát và thi công trên những sườn núi xa khu dân cư.
Xa đường giao thông.
Nên để tính toán được các chi tiết lắp một cách chính xác, đúng yêu cầu kỹ thuật.
Hạn chế tối đa nguyên liệu cũng như nhân lực thi công.
Các nhà khoa học và kỹ sư thi công phải thường túc trực bám sát công trình.
Cùng bàn bạc đưa ra giải pháp thi công hiệu quả nhất.
Địa hình vận chuyển đường ống từ thứ nhất là từ Hà Nội lên huyện Đồng Văn.
Chúng tôi có phải chuyển bằng xe nhỏ thì mới vào được tới công trường.
Điều kiện thi công là rất là khó khăn.
Phải dùng tòi mới kéo được lên tuyến để lắp đặt. Độ dốc là góc chênh độ khoảng 42 độ.
Và độ cao được khoảng gần 1.000 mét.
Nhà thầu hoàn toàn là phải bám theo sườn núi và neo lên tuyến.
Còn không có đường lên tuyến.
Hiện nay thì là đang ở cái giai đoạn là lắp ống nước.
Gần hoàn thiện.
Công trình nước mà này mà hoàn thiện ấy thì chắc chắn là đáp ứng được rất là nhiều cái nhu cầu bà con nhân dân.
Mà cái nước này lại là cái nước so với nước khác thì nó sẽ sạch hơn.
Ở đây gọi là nước sạch, nó có hệ thống lọc.
Đây là công nghệ bơm tiên tiến nhất trên thế giới mới được các kỹ sư người Đức nghiên cứu thành công.
Và chuyển giao cho các kỹ sư Việt Nam.
Dự án được khảo sát nghiên cứu tại huyện Đồng Văn vào năm 2000.
Đến nay, sau hơn 7 năm triển khai.
Giá là một giải pháp cung cấp nước bền vững và lâu dài nhất từ trước đến nay cho người dân vùng cao nguyên đá.